Chào mừng quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân.
Trong chương trình hôm nay, sau mục điểm đơn thư là mục bạn hỏi luật sư trả lời.
Tiếp theo là mục ống kính công dân.
Đây là tiểu mục mở tiếp nhận và phản ánh các clip mà khán giả gửi về hộp thư truyền hình nhân dân.
Để phản ánh những bức xúc của nhân dân qua hình ảnh mà người dân trực tiếp ghi hình.
Sau khi phát sóng, chúng tôi đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình clip.
Kiểm tra và có phản hồi về Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin của quý vị khán giả xin gửi về địa chỉ.
Chuyên mục Hộp thư Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
hoặc thông tin nóng qua số điện thoại hai mươi bốn ba nghìn bảy trăm năm mươi sáu bảy trăm năm mươi sáu chín trăm bốn mươi sáu bốn trăm linh một sáu trăm sáu mươi một
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo.
Nhân dân đã nhận được 15 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình.
Từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng.
Xã hội, giáo dục, giao thông và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Trần Thị Phương ở tỉnh Bình Thuận có đơn khiếu nại về nhà đất.
Khán giả Đặng Hoàng Anh, Đặng Chí Nam, Nguyễn Huy Khuyến ở thành phố Hà Nội.
Trần Thị Thanh Thủy, tỉnh Đắk Lắk có đơn khiếu nại về bản án.
Khán giả Ngụy Ngọc Đệ, tỉnh Bắc Giang, Hoàng Văn An, tỉnh Thái Bình.
Nguyễn Thị Đoàn ở thành phố Hà Nội có đơn tố cáo cán bộ.
Khán giả Vũ Ngọc Lương, tỉnh Nam Định có đơn kiến nghị về chế độ chính sách.
Trong tuần đã có 7 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai.
Cục Di sản Văn hóa, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Cục Thi hành án dân sự tỉnh Nghệ An.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Ninh Bình, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Văn phòng Ủy ban nhân dân tp Hà Nội, Thanh tra Bộ Công an.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ.
Của các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay, chúng ta cùng gặp lại luật sư Chu Đông, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Cùng tham gia chương trình để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư Chu Đông, cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Chào Diệp Vân, chào quý vị khán giả.
Thưa luật sư, bà Lê Thị Ngọc Tuyết làm tại một công ty may ở tỉnh Bình Thuận nhưng đăng ký bảo hiểm xã hội ở tỉnh Ninh Thuận.
Hiện bà Tuyết lấy chồng và chuyển hộ khẩu về nhà chồng.
Bà Tuyết hỏi bà cần làm thủ tục hưởng bảo hiểm xã hội một lần như thế nào?
Câu hỏi của bà Tuyết được quy định tại Điều 109 và Điều 110 của Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014.
Đã được cụ thể hóa vào điều 20 và điều 28 tại quyết định số 636 ngày 22 tháng 4 năm 2016 của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Về việc ban hành hồ sơ và quy trình giải quyết hưởng các chế độ bảo hiểm xã hội.
Theo đó, bà Lê Thị Ngọc Tuyết cần được đến cơ quan bảo hiểm xã hội cấp huyện nơi bà đang cư trú.
Để thực hiện thủ tục hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Hiện nay, hệ thống bảo hiểm xã hội đã liên thông trên toàn quốc.
Do đó, chế độ hưởng bảo hiểm xã hội một lần của người lao động không phân biệt địa bàn đóng, hưởng.
Tuy nhiên, để bảo vệ quyền lợi cho người lao động dài lâu, Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Khuyến khích người lao động lên.
Lưu kết quả thời gian đã đóng bảo hiểm xã hội, tiếp tục đóng nếu tìm được việc làm mới phù hợp sau này.
Thưa luật sư, công ty ông Lê Ngọc Long ở Hà Nội đang làm chứng chỉ năng lực hoạt động xây dựng.
Công ty ông liên danh tham gia dự thầu với công ty B có chứng chỉ năng lực hoạt động xây dựng.
Tham gia dự thầu một dự án có yêu cầu nhà thầu cần cung cấp chứng chỉ năng lực.
Ông Long hỏi, khi liên danh với nhà thầu B đã có chứng chỉ.
Thì liên danh này có đủ điều kiện để trúng thầu hay không?
Hay cả đơn vị ông và công ty B đều phải có chứng chỉ năng lực hoạt động? Tại khoản 1, điều 3 Luật đấu thầu quy định hoạt động đấu thầu thuộc phạm vi điều chỉnh của luật này phải tuân thủ quy định của luật này và quy định khác của luật có liên quan. Đối với vấn đề của ông Long, hoạt động đấu thầu được thực hiện theo quy định nêu trên. Trường hợp pháp luật xây dựng quy định tổ chức tham gia hoạt động xây dựng.
Thi công xây dựng công trình phải có chứng chỉ năng lực thi công xây dựng phù hợp thì nhà thầu phải xuất trình chứng chỉ này trước khi ký hợp đồng và thi công xây dựng công trình. Thưa luật sư, ngày 8 tháng 3 năm 2019, bà Lê Thị Dịu ở thành phố Hà Nội nghỉ việc.
Và báo công ty cắt giảm bảo hiểm xã hội.
Công ty ngay sau đó đã báo giảm lao động và cơ quan bảo hiểm xã hội đã gửi thông báo về việc này.
Trong khi công ty bà Diệu cũng chưa kịp gửi bảo hiểm y tế và sổ bảo hiểm xã hội.
Tới cơ quan bảo hiểm xã hội trực thuộc thì nay bà Diệu quay lại làm việc.
Tại công ty và muốn báo tăng lại lao động.
Hiện công ty bà đã hoàn thành đóng bảo hiểm xã hội của tháng 3 năm 2019 và không nợ bảo hiểm xã hội.
Bà Diệu hỏi có cách nào để giảm thiểu việc chốt sổ rồi lại báo tăng không?
Khi lao động nghỉ việc, công ty đã thực hiện việc báo giảm là đúng theo quy định.
Căn cứ điểm 2.4 khoản 2 phần 2 mục A công văn số 1644 ngày 7 tháng 7 năm 2017.
Của bảo hiểm xã hội.
Thành phố Hà Nội quy định về giá trị thẻ bảo hiểm y tế khi đơn vị báo giảm lao động.
Theo đó, nếu đơn vị nộp hồ sơ báo giảm sau ngày 1 của tháng.
Thì phải đóng bảo hiểm y tế của tháng đó và các tháng báo giảm chậm.
Thẻ bảo hiểm y tế chỉ dùng hết tháng báo giảm.
Do đó, việc báo tăng lại lao động sau khi báo giảm là cần thiết.
Cho việc cấp thẻ bảo hiểm y tế giá trị nối tiếp của người lao động.
Lao động nghỉ việc thì căn cứ khoản 5 điều 21 Luật Bảo hiểm xã hội số 58 ngày 20 tháng 11 năm 2014.
Về việc trách nhiệm của người sử dụng lao động là phối hợp với cơ quan bảo hiểm xã hội.
Trả hồ sơ bảo hiểm xã hội cho người lao động, xác nhận thời gian đóng bảo hiểm xã hội.
Khi người lao động chấm dứt hợp đồng lao động, hợp đồng làm việc hoặc thôi việc theo quy định của pháp luật.
Đề nghị đơn vị quản lý.
Người lao động liên hệ với cơ quan bảo hiểm xã hội nơi quản lý để được xử lý khi lao động quay lại đơn vị cũ làm việc.
Thưa luật sư, cơ quan của bà Bùi Thị Vân ở thành phố Hà Nội hoạt động theo loại hình đơn vị sự nghiệp công lập.
Hàng tháng cán bộ được tạm ứng tiền thu nhập tăng và được hưởng tiền ăn trưa theo quy định.
Tại Nghị định số 141 năm 2016 của Chính phủ quy định chế độ tự chủ của đơn vị sự nghiệp.
Bà Vân hỏi, theo quy định của Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014 thì các khoản tiền trên có.
Khoản thu nhập tính đóng bảo hiểm xã hội hay không?
Câu hỏi của bà Vân được căn cứ tại điểm 2.1, 2.2, khoản 2, điều 6, quyết định số 500.
Ngày 14 tháng 4 năm 2017 của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Quy định tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc theo quy định tại điều 89.
Luật Bảo hiểm xã hội và các văn bản hướng dẫn thi hành.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 trở đi, tiền lương đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc là mức lương.
Phụ cấp lương theo quy định tại điểm A khoản 2 điều 4 của thông tư số 47.
Và các khoản bổ sung khác theo quy định tại điểm A khoản 3 điều 4 của thông tư số 47.
Do đó, mức tiền lương được xác định là phụ cấp các khoản bổ sung khác.
Phải được xác định cụ thể trong hợp đồng lao động và mang tính chất chi trả thường xuyên trong mỗi kỳ lương.
Vâng, xin cảm ơn luật sư.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Hộp thư Truyền hình Nhân dân nhận được nhiều clip của khán giả.
Bạn xem truyền hình phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đồng thời trình Ban Giám đốc Truyền hình Nhân dân có công văn gửi các cơ quan chức năng liên quan vào cuộc.
Để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Trong tuần, chương trình Hộp thư truyền hình nhận được phản ánh của người dân tại Đà Nẵng về việc nhiều nơi trong trung tâm thành phố bị vẽ graffiti tràn lan.
Graffiti là loại hình nghệ thuật vẽ tranh phun sơn đường phố du nhập vào Việt Nam từ nhiều năm trước.
Thay vì làm đẹp phố phường, những bức vẽ này lại khiến phố phường trở nên nhách nhác.
Cùng với những loại rác thải khác càng khiến khung cảnh như bị bôi bẩn.
Đề nghị các cơ quan chức năng xác minh, thẩm định và có những phương án để giải quyết nhanh chóng vấn đề này.
Nghị các cơ quan chức năng có những phương án, kế hoạch phù hợp để giúp các hộ dân di rời và tái định cư. Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.